Chỉ còn hơn một tuần nữa là đến Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2000.
Những ngày này, người dân các làng đào đang tất bật để chuẩn bị cho vụ đào Tết.
Thế nhưng thời tiết ở miền Bắc mấy hôm nay cũng đang chìm trong giá rét.
Nhiệt độ có khi xuống dưới 10 độ C.
Giữa cái lạnh cắt da cắt thịt như vậy.
Nhiều gia đình trồng đào vẫn phải dựng lều thức trắng đêm để bảo vệ thành quả của mình.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân.
Càng gần Tết âm lịch, khu vực chợ hoa trên đường Lạc Long Quân.
Càng trở nên sôi động và tấp nập hơn.
Các gốc đào được bày bán ở đây đều là những gốc đào có giá trị lớn.
Giao động từ vài triệu lên đến vài trăm triệu.
Chính vì vậy, những chủ hộ kinh doanh đào Tết gần như phải thức trắng đêm.
Để trông coi bảo vệ tài sản của mình.
Nhiệt độ về đêm tại Hà Nội thời gian này luôn ở ngưỡng dưới 10 độ C.
Cái rét khiến cho việc thức đêm trong đào càng trở nên vô cùng vất vả.
Để cho đỡ mất thôi mà, mất trộm cái gì quay để cho có người thôi.
Còn ví dụ mà có người lấy thì các thứ thì nó cũng chỉ có hô mới gì thôi.
Thì lúc rét buốt gì thì cũng có.
Có người cứ động đấy là dậy thì thôi, rét thì có phải chịu khó.
Nói chung là từ hôm chuyển đào đến đây bán thì ngày nào cũng phải trông đêm trông tối.
Thì bây giờ có khách người ta đi mua buổi tối.
Có những khách các tỉnh.
Mới cả còn tránh trường hợp những trẻ con nó nghịch ngợm cái thứ nữa.
Đây này chú mấy nói rét nó phải đi cái ủng này, khăn mũ là cái phải đàng hoàng này.
Thời tiết rét buốt, những người trông đào phải dựng lên những lều lán nhỏ để ngồi cho đỡ lạnh.
Tuy nhiên, nỗi lo đào bị hỏng, bị trộm cướp khiến cho họ không lúc nào được ngủ ngon giấc.
Có những chỗ người dân còn phải dùng xích để buộc các gốc đào lại hoặc rào mền để đảm bảo an toàn.
Mặc dù rét đậm rét hại.
Nhưng theo những người bán đào.
Thời tiết không ảnh hưởng nhiều lắm đến việc hoa đào nở.
Đào này nói chung là có một số thì nó cũng hơi non.
Một số thì vẫn đẹp.
Nói chung đa số nó đẹp là nhiều.
Đào năm nay được mùa, cũng bán được, nói chung bán cũng tương đối được.
Đào năm nay thì nở đẹp rồi, không có thời tiết thì cũng ít thôi, hạn chế những cây non thì cũng ít.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Trung ương.
Đợt rét đậm rét hại ở Hà Nội.
Còn tiếp tục kéo dài đến khoảng ngày 5 tháng 2 năm 2000.
Trong tiết trời rét buốt như vậy.
Những người canh đào mai vẫn phải nằm hứng sương đêm và cái lạnh để bảo vệ thành quả của mình.